Cũng trong sáng ngày hôm nay, thì Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 8 cho biết là đã xác định được lịch sử di chuyển của các bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại Hà Nội, các địa điểm được nêu trong thông báo khẩn số 8 của Bộ Y tế bao gồm quán bún đậu mắm tôm 173 Thái Hà, quán thịt xiên nướng 31 Hồ Đắc Di, Vinmart trong Vincom Phạm Ngọc Thạch, quán miến lươn 42 phố Thái Hà.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì gồm hai địa điểm, đó là Buha Bar và Green, số 7 Thảo Điền, quận 2, phòng khám đa khoa FV Sài Gòn, 46 Võ Thị Sáu, quận 1.
Bộ Y tế đề nghị là tất cả những ai có mặt trong thời gian và địa điểm này thì cần phải liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.